Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Phát biểu tại hội nghị, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang ghi nhận và đánh giá cao sự cố gắng của các cấp, các ngành và các địa phương tỉnh Bạc Liêu.
Trong việc triển khai xây dựng nhà ở cho người có công với cách mạng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, thời gian qua tỉnh được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt hơn 6.650 căn nhà ở.
Gồm xây dựng mới gần 5.520 căn, sửa chữa hơn 1.130 căn, đầu tư trong 5 năm từ năm 2016 đến năm 2020 với tổng kinh phí hỗ trợ hơn 299 tỷ đồng.
Đề án 22 được tỉnh Bạc Liêu hoàn thành và kết thúc trước một năm so với kế hoạch được phê duyệt.